Sáng nay ngày 14 tháng 10 năm 2021, Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Theo thủ tục rút gọn và tuyên phạt 12 tháng tù đối với bị cáo Đào Minh Châu.
Sinh năm 1991, trú tại huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, chiều ngày 26 tháng 9 năm 2021, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 số 6.
Đặt tại khu vực ngã năm đường Trường Chinh, Đặng Văn Lãnh, thành phố Phan Thiết.
Sau khi nhậu với bạn về, Đào Minh Châu điều khiển xe máy biển kiểm soát 86H6.
Lưu thông vào đường Đặng Văn Lãnh.
Khi đến chốt kiểm soát, bị tổ công tác liên ngành ra hiệu yêu cầu Châu dừng xe để kiểm tra theo quy định.
Tuy nhiên, do không có giấy tờ hợp lệ, sợ bị phạt nên Châu đã tăng ga vượt chốt bỏ chạy.
Trước sự manh động xem thường pháp luật của đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt dùng xe máy đuổi theo.
Và yêu cầu quay lại chốt, nhưng khi gần đến chốt thì đối tượng tiếp tục tăng ga vượt chốt để tẩu thoát.
Lực lượng chức năng tiếp tục điều khiển xe máy đuổi theo, áp sát hai bên để yêu cầu dừng xe.
Nhưng đối tượng manh động dùng chân đạp vào xe lực lượng truy đuổi và điều khiển xe máy tông thẳng vào xe máy.
Của một đồng chí công an khiến xe ngã xuống đường.
Vụ việc đã làm một đồng chí công an bị thương, đối tượng Châu bị khống chế đưa về trụ sở công an làm việc.
Tại phiên tòa xét thấy hành vi phạm tội của bị cáo Châu gây nguy hiểm cho xã hội.
Gây cản trở việc thực thi pháp luật của lực lượng chức năng, vi phạm quy định về thực hiện giãn cách xã hội.
Ảnh hưởng rất lớn đến công tác phòng chống dịch chung của thành phố Phan Thiết.
Vì vậy, với 12 tháng tù giam là bản án thích đáng cho hành vi xem thường pháp luật của bị cáo.
Nhằm để răng đe giáo dục và phòng ngừa chung.
Cũng trong ngày 14 tháng 10, Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã ra quyết định xử phạt hành chính 45 triệu.
Đối với nhóm rap Nhà Làm liên quan sản phẩm âm nhạc với lời lẽ xúc phạm xuyên tạc Phật giáo.
Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết đã mời các thành viên nhóm rap nhà làm.
Lên văn phòng làm việc vào ngày 13 tháng 10.
Tại đây, Bộ đã chia ra những sai phạm về lời bài hát và hình ảnh quảng bá của bài rap Thích Ca Mâu Chí.
Đã xuyên tạc và làm xấu hình ảnh Phật giáo.
Thanh tra của Bộ quyết định xứ phạt nhóm số tiền 45 triệu đồng.
Cũng yêu cầu phải tiêu hủy sản phẩm, gỡ hoàn toàn khỏi các nền tảng mạng xã hội.
Vào ngày 6 tháng 10, nhóm Rap Nhà Làm cũng đã đến trụ sở Giáo hội Phật giáo Việt Nam xin sám hối.
Sau khi dư luận lên tiếng chỉ trích sản phẩm Thích Ca Mâu Chí.
Không chỉ riêng nhóm rap Nhà Làm, thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã mời thêm nhiều rapper khác.
Vì phát hành sản phẩm vi phạm thuần phong mỹ tục và đạo đức.
Sau nửa tháng, Thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội.
Đến nay thì lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt gần 4.000 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Với tổng số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Cụ thể, đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông tp hcm đã lập biên bản xử lý 3.757 trường hợp vi phạm.
Trong đó có 419 trường hợp chạy xe quá tốc độ quy định, 377 trường hợp dừng đổ không đúng quy định.
Trường hợp lưu thông ngược chiều, không chấp hành hiệu lệnh đèn của tín hiệu giao thông.
trường hợp lưu thông không đúng phần đường, tạm giữ 9 xe ô tô, 221 xe mô tô.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 198 trường hợp.
Về tai nạn giao thông, tính từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 10, toàn thành phố xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Làm 12 người chết.
Trong đó 50% số vụ có nguyên nhân do không chú ý quan sát, 16% số vụ do không giữ khoảng cách an toàn.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tp Hcm dự báo tình hình trật tự an toàn giao thông diễn biến phức tạp.
Do hoạt động kinh doanh buôn bán tại tp hcm đang dần trở lại bình thường.
Dẫn đến mật độ phương tiện lưu thông tăng, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông cao.
Để đảm bảo an toàn trong quá trình tham gia giao thông, người dân cần nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Và yêu cầu kiểm soát của lực lượng chức năng.
Kính thưa quý vị, hôm nay là ngày thứ hai thí điểm mở lại giao thông liên tỉnh liên vùng.
Dù vậy thì ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long chưa có tuyến giao thông liên tỉnh liên vùng nào được mở lại.
Hiện chỉ có Vĩnh Long là mở lại tuyến xe kết nối với tỉnh Đồng Nai.
Các tỉnh còn lại vẫn chưa mở tuyến giao thông liên tỉnh.
Theo ban quản lý bến xe tỉnh Sóc Trăng, muốn mở lại các tuyến liên tỉnh thì phải có sự thống nhất giữa các địa phương.
Hiện Sở Giao thông Vận tải tỉnh Sóc Trăng vẫn đang làm việc này.
Đây cũng là một trong những lý do mà nhiều địa phương ở miền Tây chưa mở lại các tuyến giao thông liên tỉnh.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ, tình hình đang có sự thay đổi khi mới đây chính phủ vừa có nghị quyết.
Ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Hiện đơn vị đang chờ hướng dẫn mới từ Bộ Giao thông Vận tải rồi mới tham mưu cho lãnh đạo thành phố.
Mở lại các tuyến giao thông liên tỉnh liên vùng.
Trong 24 giờ qua, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận thêm 19 ca Covid-19 mới.
Trong đó thì riêng huyện Đức Trọng chiếm 14 ca và đây là ổ dịch mà địa phương đang quyết liệt ngăn chặn.
Từ ngày 7 tháng 10 cho đến nay, riêng địa bàn huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận có tổng số 10 chuỗi lây nhiễm Covid-19.
Với 49 ca, truy vết 313 F1 và 774 F2, sàng lọc cộng đồng 3.490 người.
Chùm ca bệnh tại thôn Pré, Phú Hội, Đức Trọng đến nay đã ghi nhận 16 ca.
Chùm ca này được phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc trước khi tiêm vaccine.
Còn phần lớn các chuỗi ca khác chủ yếu xác định nguồn lây từ các tài xế xe tải.
Từ ngày 13 tháng 10, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định phong tỏa tạm thời cách ly y tế.
Phòng chống dịch Covid 19 thôn Pré, xã Phú Hội và khu vực tổ 8, tổ 13 thị trấn Liên Nghĩa.
Các vùng xanh trên địa bàn chuyển từ tổ chức học trực tiếp sang dạy học.
Các vùng xanh trên địa bàn chuyển từ tổ chức học trực tiếp sang dạy và học online.
Hôm nay ngày 14 tháng 10, ông Trần Anh Thư, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang cho biết.
Vừa có văn bản yêu cầu công an thành phố Long Xuyên bỏ test nhanh Covid-19 tại trạm T2.
Khi mà người lái xe đã tiêm đủ vaccine và có giấy âm tính còn hiệu lực.
Theo đó, các xe chở hàng đã đăng ký luồng xanh tài xế và người đi cùng đã tiêm hai mũi vaccine.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật RT-PCR.
Hoặc test nhanh kháng nguyên âm tính còn hiệu lực thì chỉ cần khai báo y tế sẽ được vào tỉnh An Giang.
Trước đó, nhiều doanh nghiệp phản ánh về việc qua lại trạm T2 ở cửa ngõ vào An Giang.
Bị chốt kiểm soát yêu cầu test nhanh gây kẹt xe nghiêm trọng.
Thậm chí có một số trường hợp đã tiêm vaccine hai mũi và đã có giấy xét nghiệm âm tính còn hiệu lực.
Nhưng khi vào tỉnh này đều bị kêu lại test, gây lãng phí và kẹt xe.
Để tạo điều kiện thuận lợi lưu thông, An Giang đã quyết định bỏ quy định bất cập này.
Vào sáng nay, hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy lần thứ 7 AMMD 7.
Đã chính thức được khai mạc.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến do Campuchia chủ trì đăng cai tổ chức.
Đoàn đại biểu Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tham dự và có bài phát biểu quan trọng, trong đó chia sẻ lập trường chung của ASEAN.
Về thái độ không khoan nhượng đấu tranh phòng chống ma túy.
Theo đuổi mục tiêu lâu dài hướng tới một cộng đồng chung ASEAN không ma túy.
Và đề nghị trong thời gian tới các quốc gia thành viên ASEAN.
Cần tập trung thực hiện một số giải pháp nhằm thúc đẩy.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác trong đấu tranh phòng chống ma túy.
Sau nghi thức chào cờ ASEAN, phát biểu khai mạc hội nghị.
Thống tướng Kê Kim Yan, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ma túy Campuchia đã nhấn mạnh.
Mặc dù chịu tác động bởi đại dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, tình hình ma túy tại khu vực ASEAN tiếp tục diễn biến khó lường.
Đặc biệt các đối tượng tội phạm luôn thay đổi phương thức thủ đoạn.
Trong buôn bán vận chuyển ma túy.
Vì vậy, các quốc gia ASEAN cần đề xuất những hoạt động mang tính phù hợp.
Linh hoạt để ngăn chặn các hoạt động tội phạm sản xuất, vận chuyển ma túy.
và các loại tiền chất, tăng cường chia sẻ thông tin hợp tác.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy trong khu vực.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam chia sẻ.
Lập trường chung của ASEAN về thái độ không khoan nhượng với ma túy.
Và theo đuổi mục tiêu lâu dài hướng tới một cộng đồng chung ASEAN không ma túy.
Với trách nhiệm của một nước thành viên, Việt Nam đã có những đóng góp tích cực.
Vào các hoạt động chung của ASEAN.
Đặc biệt năm 2018, Việt Nam đã đăng cai tổ chức thành công AMMD 6.
Với nhiều văn kiện quan trọng được thông qua, thúc đẩy đối thoại.
Và tạo điều kiện chia sẻ thông tin về tình hình ma túy bất hợp pháp trong khu vực. Việt Nam với tư cách là Chủ tịch cơ chế hợp tác của các bộ trưởng ASEAN về ma túy nhiệm kỳ 2018-2020 đã đại diện cho ASEAN.
Trình bày tuyên bố chung ASEAN về vấn đề ma túy tại phiên họp cấp cao.
Của Ủy ban phòng chống ma túy Liên Hợp Quốc lần thứ 62 vào tháng 3 năm 2000.
Tại Viên, Áo, Việt Nam cũng đã tham gia tích cực, có trách nhiệm.
Vào các hoạt động chung của nội khối như ASOT 41, ASOT 42.
Phối hợp xây dựng các báo cáo đánh giá giữa kỳ kế hoạch hành động.
bảo vệ cộng đồng asean chống ma túy trái phép hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Và kế hoạch hợp tác ASEAN về đấu tranh phòng chống ma túy.
và sản xuất ma túy trái phép tại khu vực tân đắp vàng hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai
Một số giải pháp nhằm thúc đẩy và nâng cao hiệu quả hợp tác.
Trong đấu tranh phòng chống ma túy đã được Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trong đó ở cấp độ khu vực, các nước ASEAN cần tiếp tục duy trì.
Củng cố quan hệ hợp tác trên cơ sở xây dựng lòng tin chính trị.
Trong đấu tranh phòng chống ma túy, tiếp tục nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của các cơ chế hợp tác quốc tế hiện có.
Ở cấp độ quốc gia, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bên cần chủ động thiết lập.
Kênh trao đổi thông tin, triển khai các đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới, tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Các nước ASEAN cần chủ động thích ứng trong trạng thái bình thường mới.
Thông qua tổ chức các hội thảo tập huấn trực tuyến để chia sẻ kinh nghiệm.
Trong phòng chống ma túy, tăng cường phối hợp giao lưu hợp tác trong nội khối.
Thông qua áp dụng hộ chiếu vaccine, thỏa thuận làn xanh, tăng cường hợp tác.
Với các nước đối tác đối thoại ASEAN trong lĩnh vực nâng cao năng lực.
Cho lực lượng hành pháp và hỗ trợ trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật.
Phục vụ cho công tác phòng chống ma túy.
Đồng thời các nước ASEAN cũng cần tiếp tục thể hiện sự đoàn kết.
Thống nhất trong việc thể hiện quan điểm lập trường đối với chính sách kiểm soát.
Ma túy toàn cầu, đóng góp tiếng nói xây dựng vào nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh cần tiếp tục thể hiện một tinh thần hợp tác.
Và chia sẻ trách nhiệm cao hơn nữa để ngăn chặn đẩy lùi tội phạm.
Tệ nạn ma túy trên toàn cầu và hạn chế thấp nhất hậu quả để lại cho xã hội.
Chính phủ Việt Nam cam kết tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các nước thành viên ASEAN.
Trong đấu tranh phòng chống ma túy, mong muốn các nước và tổ chức quốc tế.
Tiếp tục dành sự quan tâm hỗ trợ Việt Nam thực hiện thành công công tác phòng chống ma túy.
Việt Nam nhất trí cao đối với các nội dung đề ra và tin tưởng rằng.
Kết quả của hội nghị AMMD 7 sẽ thể hiện cam kết chính trị cấp cao cho ASEAN.
trong phòng chống ma túy giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo cũng tập trung thảo luận một số nội dung chính.
Về tình hình phát triển trong khối ASEAN.
Kết quả hội nghị quan chức cấp cao ASEAN về vấn đề ma túy lần thứ 41.
Và các báo cáo đánh giá giữa kỳ về kế hoạch hành động ASEAN.
phân đấu bảo vệ cộng đồng chống tệ nạn ma túy hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Kế hoạch hợp tác ASEAN đấu tranh phòng chống sản xuất và mua bán ma túy.
Bất hợp pháp tại khu vực Tam Giác Vàng 2022.
Hội nghị cũng đã thông qua tuyên bố chung của Chủ tịch AMMD 7.
Trong đó tái khẳng định cam kết của ASEAN trong việc ủng hộ hợp tác khu vực.
Thực hiện hóa mục tiêu vì ASEAN không ma túy.
Sáng nay, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì kỳ họp thứ 5 Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương thảo luận cho ý kiến.
Báo cáo kết quả công tác giữa hai kỳ họp của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong đó, đánh giá giữa hai kỳ họp từ ngày 13 tháng 7 năm 2024.
Đến nay, Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã giúp Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Tham mưu chỉ đạo và tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát.
Với một khối lượng công việc rất lớn, tập trung tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương.
Ban hành nghị quyết, chương trình công tác kiểm tra, giám sát và quy chế làm việc của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Chỉ đạo nghiên cứu xây dựng ban hành 18 văn bản quy chế, quy định, quy trình.
Thực hiện 24 kế hoạch kiểm tra, giám sát chuyên đề.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã thông qua báo cáo kết quả giám sát.
Đối với một tổ chức đảng.
Đề nghị thi hành kỷ luật đối với một số tổ chức Đảng và một số đảng viên có khuyết điểm vi phạm theo quy định.
Phát biểu kết luận kỳ họp, Thứ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương Trần Quốc Tỏ đánh giá.
Công tác chuẩn bị tài liệu phục vụ kỳ họp của Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Đảm bảo chú đáo, bài bản, đúng quy trình, quy định.
Các đại biểu đã thẳng thắn trao đổi, thảo luận với tinh thần cầu thị, lắng nghe, góp ý cụ thể vào báo cáo.
Và quyết định các vấn đề theo thẩm quyền, góp phần vào chất lượng, hiệu quả của kỳ họp.
Sáng nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Đã đến và làm việc tại Công an tỉnh An Giang về công tác cán bộ và trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho các tập thể cá nhân thuộc Công an tỉnh An Giang.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao vai trò, vị trí, tinh thần trách nhiệm.
Của lực lượng công an tỉnh An Giang trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng chí đặc biệt đánh giá cao công tác truy vết khoanh vùng dập dịch của Công an tỉnh An Giang.
Khi thành lập các lực lượng truy vết 4 cấp, bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng đã nhanh hơn dịch và đánh chặn dịch.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh An Giang đã đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Đã xử lý hình sự 10 vụ 11 đối tượng vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Thời gian qua, mặc dù trong điều kiện khó khăn, tình hình dịch COVID-19 diễn biến nhanh.
Phức tạp và nguy hiểm, nhưng toàn thể cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn trên toàn quốc.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, tận tụy với công việc.
Không quản ngại khó khăn gian khổ, vất vả ngày đêm căng mình với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng chống dịch COVID-19 ở cơ sở, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Để lại những dấu ấn sâu đậm, hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Cụ thể, lực lượng công an xã thị trấn cùng một lúc phải thực hiện rất nhiều nhiệm vụ.
Như tổ chức nắm tình hình an ninh trật tự để tham mưu với cấp ủy chính quyền xã thị trấn.
Các chủ trương giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tuyên truyền hướng dẫn, kiểm tra đôn đốc các cơ quan đoàn thể, các tổ chức cá nhân.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trực tiếp thực hiện công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, quản lý cư trú, quản lý dân cư.
Quản lý người nước ngoài, quản lý ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Quản lý vũ khí vật liệu nổ, tiền chất nổ, công cụ hỗ trợ, công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, ứng phó với sự cố thiên tai, thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản.
Quản lý giáo dục đối tượng, trực ban tiếp nhận tố giác tin báo về tội phạm.
Tổ chức bắt giữ người phạm tội quả tang, bắt truy nã, bảo vệ hiện trường, cấp cứu người bị nạn.
Thực hiện nhiệm vụ thi hành án hình sự, tuần tra kiểm soát, giữ gìn trật tự công cộng, trật tự giao thông.
Bảo vệ các sự kiện, trực tiếp gần dân, tiếp nhận, nghiên cứu, đề xuất xử lý giải quyết đơn thư.
Khiếu nại tố cáo, kiến nghị, phản ánh của công dân.
Đặc biệt, lực lượng công an xã thị trấn đã rất nỗ lực thực hiện nhiệm vụ xây dựng.
Quản lý cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân.
Phối hợp với lực lượng y tế giả soát tổng hợp số người dân đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Để nhập vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo đúng đủ sạch sống.
Đồng thời phải thường trực 24 trên 24 giờ để thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Trực tiếp tham gia tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19 và đều hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đồng thời, nhiều cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn đã tích cực tham gia phong trào hiến máu tình nguyện.
Với nghĩa cử cao đẹp, mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại và kịp thời cứu người bị đuối nước.
Tổ chức cưu mang giúp đỡ các cháu nhỏ mồ côi cha mẹ không nơi nương tựa, giáo dục các cháu.
Không bị kẻ xấu lôi kéo sa ngã vào các tệ nạn xã hội và vi phạm pháp luật.
Nhiều đồng chí đoàn viên thanh niên đã sung phong tự nguyện đi nhận công tác.
Tại các xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Đây là những hành động, việc làm thể hiện rõ nét về phẩm chất cách mạng của người công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ, thể hiện rõ hành động lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Đặc biệt là ý chí quyết tâm, tinh thần chiến đấu bền bỉ và lòng trung thành tuyệt đối.
Của lực lượng công an xã thị trấn đối với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận.
Đánh giá cao và biểu dương về những kết quả, thành tích và sự nỗ lực cố gắng.
Của toàn thể cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, xây dựng quản lý cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu căn cước công dân và phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua.
Thời gian tới, tình hình an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở sẽ còn diễn biến phức tạp.
Nảy sinh nhiều vụ việc cần sự vào cuộc rất tích cực của lực lượng công an xã thị trấn.
Do vậy, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị, nhất là giám đốc công an các địa phương.
Phải kịp thời quan tâm, động viên khen ngợi và có hình thức chăm sóc, đảm bảo sức khỏe cho cán bộ.
Chiến sĩ công an xã thị trấn để các đồng chí yên tâm vững vàng và tích cực hơn nữa.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tham gia phòng chống dịch COVID-19 vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tiếp tục với tin an ninh trật tự đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lý Văn Tâm.
Trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự liên quan đến vụ việc.
Vào ngày 21 tháng 7, Lý Văn Tâm điều khiển thuyền chở gạo đến khu vực thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Giao bán cho các chủ nhà máy xay sát. Sau đó Tâm trở về nhà tại khóm Long Hưng Hai, phường Long Sơn.
Nhưng đã không đến cơ quan y tế để khai báo theo đúng quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Cho đến khoảng 15 h ngày 23 tháng 7, Tâm cùng vợ thử test nhanh và xét nghiệm covid mười chín.
Cho kết quả dương tính. Sau đó lực lượng chức năng đã tiến hành truy vết lấy mẫu xét nghiệm những người thân trong gia đình của vợ chồng Tâm.
Kết quả có thêm 7 người dương tính với sars cov hai.
Hải Dương vừa bắt quả tang 5 đối tượng đang san chiết ga trái phép tại nhà kho của một công ty trên địa bàn tỉnh.
Nhà kho này do Phạm Văn Quyền trú tại phố Tống Duy Tân, phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương thuê để sang chiết ga trái phép.
lực lượng chức năng bắt quả tang năm đối tượng
Đối tượng đang san chiết khí ga trái phép từ bồn chứa loại 12 tấn sang các vỏ loại bình 12 kg của các hãng khác nhau.
Tại hiện trường có một xe tải với 202 bình ga chuẩn bị được mang đi tiêu thụ.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nhà xưởng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều đồ vật phục vụ việc sang chiết ga trái phép.
Gồm một bình chứa ga bằng kim loại dài 6,4 mét, một máy nén khí, bốn máy bơm ga kèm hệ thống đường ống dẫn khí.
Và một hệ thống bảng điện tử, đồng hồ, một máy bơm ga bằng kim loại.